Theo thông tin từ Bộ Công Thương, không chỉ ở Việt Nam, giá tôm thẻ nguyên liệu cũng đã tăng trở lại ở nhiều nước châu Á.
Nếu như vào đầu tháng 6, giá tôm thẻ loại 100 con 1 kg vẫn còn ở mức 70.000 đồng một kg.
Thì tới giữa tháng 6 đã tăng lên 80.000 đồng một kg.
Theo đó, giá tôm thẻ tăng trở lại, trước hết là do nhiều nhà máy đang đẩy mạnh thu mua tôm nguyên liệu.
Để phục vụ cho những hợp đồng xuất khẩu mới ký được, trong đó có những hợp đồng lớn.
Có những hợp đồng xuất khẩu tôm kỷ lục lên tới hơn 10 tấn tôm, giá trị khoảng trên 100 triệu đô la Mỹ.
Thời gian thực hiện những hợp đồng này chỉ trong vòng một tháng.
Điều này cho thấy nhu cầu tôm trên thị trường thế giới bắt đầu tăng lên và dự báo sẽ tăng khoảng 20% ngay trong tháng 6 này.
Sau một thời gian giảm mua để đẩy mạnh tiêu thụ hàng tồn kho.
Các nhà nhập khẩu đã có dấu hiệu bắt đáy về lượng tôm tồn kho nên đã tăng mua trở lại.
Bên cạnh đó, do giá tôm mấy tháng qua giảm mạnh trên toàn cầu vì sản lượng tăng cao.
Các nước nuôi tôm lớn đã điều chỉnh lại sản lượng, khiến cho cung cầu trở nên cân bằng hơn.